Thì khoảng 2 tuần nay, khi các hoạt động kinh tế xã hội được khởi động lại.
Thì tỉnh Đồng Nai lại bước vào giai đoạn bình thường mới.
Thì số lượng F là trẻ em lại tăng vọt đáng kể.
Chỉ tính riêng trong tuần đầu tiên mở cửa, toàn tỉnh đã có đến 900 ca F0 là trẻ em.
Với số lượng F trẻ em tăng quá nhanh đã khiến cho công tác tiếp nhận điều trị gặp rất nhiều khó khăn.
Khu điều trị COVID-19 cho trẻ em tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai có 100 giường điều trị.
Sức chứa tối đa có thể lên đến 120 bệnh nhân.
Vào đầu đợt dịch thứ tư, mỗi ngày khu này chỉ tiếp nhận điều trị cho khoảng 3 đến 6 ca F0.
Vào cuối tháng 10 vừa qua, số ca dương tính qua test nhanh COVID-19 trong quá trình khám chữa bệnh ngoại trú.
Được chuyển vào tầng trệt của khu điều trị chờ kết quả PCR khoảng 30 đến 40 ca mỗi ngày.
Đặc biệt, hơn 2 tuần qua, số ca F0 là trẻ em tăng quá nhanh khiến cho công tác tiếp nhận gặp không ít khó.

Với số lượng bệnh nhi là F tăng nhanh.
Bệnh viện đã đưa ra nhiều giải pháp nhằm giảm áp lực.
Cho đơn vị, đồng thời đảm bảo theo dõi điều trị tốt cho F và các F1 là người nhà bệnh nhi.
Theo đó, những F0 không triệu chứng hoặc bệnh nhẹ đã tương đối ổn định.
Sẽ được chuyển về bệnh viện giã chiến hoặc đưa về quản lý tại địa phương.
Theo diện điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, những giải pháp này hiện đang gặp nhiều vướng mắc.
Bởi tỉnh Đồng Nai đang chủ trương thu hẹp, tiến đến giải thể dần các bệnh viện dã chiến.
Và nhiều địa phương hiện vẫn chưa đủ điều kiện để tiếp nhận quản lý F tại nhà.
Điều này khiến bệnh viện chịu nhiều áp lực từ cơ sở vật chất đến nhân lực phục vụ điều trị. Không phải không có trang thiết bị mà chưa có đủ phòng để mà trang bị đầy đủ. Cái khó khăn nhất vẫn là con người. Chúng ta cũng thấy là nếu một người mà làm việc ở đó chuyên nghiệp thì sẽ tốt hơn. Còn bây giờ thời gian quá dài, con người chuyên nghiệp cũng hơi bị đuối. Thì chúng ta phải buộc lòng phải thay người mới. Thay người mới đồng nghĩa là thời gian đào tạo để nhuần nhuyễn, để tuân thủ các quy định.
Kiểm soát nhiễm khuẩn thì đương nhiên sẽ không như những người đã được đào tạo, đã được thành thục cái kỹ thuật đó từ lâu. Không chỉ điều trị cho trẻ, hiện Bệnh viện Nhi còn phối hợp với các bệnh viện đa khoa.
Để điều trị cho cả người nhà nhiễm bệnh đi theo chăm sóc bệnh nhi.
Theo ghi nhận, trẻ là F chủ yếu nằm ở độ tuổi dưới 5 tuổi, số ít khoảng từ 7 đến 8 tuổi.
Đa số trẻ mắc covid mười chín đều không có triệu chứng.
Đến nay, bệnh viện chỉ ghi nhận 2 ca F0 trẻ em suy hô hấp nặng.
Gồm một trẻ sinh non và một trẻ béo phì.
Các trẻ chuyển nặng sẽ được điều trị tích cực.
Béo phì là yếu tố đó là một yếu tố trở nặng nếu bị nhiễm Covid.
Thì những đứa trẻ đó thì mình nên chú ý theo dõi sát nó, tránh tiếp xúc cho nó bên ngoài nhiều.
Nếu nó chưa đủ tuổi chích ngừa.
Thì mình chỉ có thể làm được các bước ban đầu như vậy.
Riêng khuyến cáo là từ 12 tuổi trở lên thì nếu mà có lịch chích ngừa.
Nếu mà địa phương có nguồn lực chích thì nên khuyến cáo được đi chích đầy đủ.
Hiện tại ở Đồng Nai, dịch Covid-19 có dấu hiệu bùng phát trở lại.
Với số ca mắc giao động.
Từ 600 đến 1.000 ca mỗi ngày, nhiều ca ghi nhận ngoài cộng đồng.
Do đó, người lớn cần thực hiện nghiêm 5K, khi về nhà phải rửa tay.
Vệ sinh thân thể trước khi tiếp xúc để hạn chế tối đa nguy cơ lây bệnh cho trẻ.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch gắn với khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó có nội dung tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm hàng quán phục vụ rượu bia sai quy định.
Trước đó, thành phố cho phép các cơ sở kinh doanh ăn uống được phép phục vụ tại chỗ.
Và đóng cửa trước 21 giờ từ ngày 28 tháng 10, công suất tối đa 50% và không bán.
Không để khách sử dụng đồ uống có cồn.
Riêng với quận 7 và thành phố Thủ Đức thì được phép thí điểm kinh doanh đồ uống có cồn.
Ở một số địa bàn, thời gian thí điểm đến hết ngày 15 tháng 11 năm 2021.
Tuy nhiên, tại các quận huyện khác vẫn xảy ra tình trạng hàng quán phục vụ rượu bia.
Cho thực khách. Một số trường hợp đã bị cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Lập biên bản xử lý. Thế nhưng tình hình vẫn không suy giảm do nhu cầu có ăn có uống của người dân.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các địa phương tăng cường kiểm tra xử lý những cơ sở vi phạm.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả nhưng vẫn tạo điều kiện để người dân.
Khôi phục phát triển kinh tế, tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân.
Về mức độ nguy hiểm của dịch, cơ chế lây nhiễm, kêu gọi người dân tiếp tục thực hiện nghiêm.
Biện pháp 5K của Bộ Y tế và các quy định phòng chống dịch, không vì đã tiêm vaccine mà chủ quan.
Phòng covid mười chín, 16 tỉnh đã tiêm cho trẻ em, tuy nhiên nhiều tỉnh cũng ghi nhận các ca F0 trong cộng đồng.
Riêng trong ngày 12 tháng 11, cả nước đã tiêm được 1.273.051 liều, cao hơn khoảng 200.000 liều.
So với ngày trước. 10 địa phương có tỷ lệ tiêm cao nhất dựa trên số mũi tiêm và số vaccine phòng.
Covid mười chín được phân bổ như là Cà Mau, Hải Dương, Thái Bình, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Tĩnh, Con Tum, Sơn La.
Quảng Ninh và Khánh Hòa. 10 địa phương có tỷ lệ tiêm thấp nhất dựa trên số mũi tiêm, số vaccine.
Phòng covid mười chín được phân bổ là Cần Thơ, Bắc Cạn, Kiên Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Quảng Ninh, Vĩnh Long.
Bình Dương, Hưng Yên, Trà Vinh. Có 16 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là Ninh Bình, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Lào Cai, Điện Biên, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Vĩnh Long, Bình Dương, Kiên Giang.
Cà Mau, Hậu Giang đã tiêm được 1.389.266 liều vaccine. Về số ca nhiễm COVID-19 mới, Quảng Bình có
Trên 15 người mắc covid mười chín về từ vùng dịch.
Bến Tre có 48 trên 62 ca mắc covid mười chín ở cộng đồng, Quảng Ngãi thêm 34 ca mắc mới, có 5 ca cộng đồng.
Trong khi đó, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương được đánh giá là cấp độ 2 lên cấp độ 3 vùng cam tại hầu hết các phường.